Xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong không khí phấn khởi mừng Đảng mừng xuân Giáp Thìn 2024.
Vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm Điện Kính Thiên.
Khu di tích Hoàng Thành Thăng Long dâng hương tỏ lòng thành kính tri ân công lao các bậc tiền nhân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu đã thành kính dâng hương.
Cẩn cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành quả xây dựng phát triển đất nước.
Cầu mong cho quốc thái dân an, nhân dân ấm no hạnh phúc.
Nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, đây là nơi ghi dấu lịch sử nghìn năm.
Hội tụ hồn thiêng sông núi, tinh hoa văn hóa dân tộc.
Nơi các triều đại kế tiếp nhau mở mang nghiệp nước, xây dựng và bảo vệ non sông gấm vóc.
Bồi đắp truyền thống lịch sử, văn hiến lâu đời của dân tộc, lưu truyền đến thời đại Hồ Chí Minh ngày nay.
Do đó, mỗi cán bộ công nhân viên cần phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Góp sức mình gìn giữ những giá trị tốt đẹp của dân tộc Việt Nam và của Thăng Long Hà Nội.
Bảo tồn và phát huy những giá trị lịch sử văn hóa của khu di sản đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa thế giới.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 04 ngày 11 tháng 2 năm 2024.
Về việc tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Tại các bộ ngành địa phương năm 2024 và những năm tiếp theo.
Để tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án 06 trong năm 2024.
Tạo tiền đề hoàn thành các mục tiêu của chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025.
Định hướng đến năm 2030, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương quán triệt và thực hiện đồng bộ, thống nhất, kịp thời, hiệu quả những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm sau.
Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch UBND tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục duy trì quyết tâm chính trị cao trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện đề án 06.
Tại cơ quan địa phương mình trong năm 2024, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện các nhiệm vụ.
Theo ngành lĩnh vực hàng tuần, hàng tháng và công bố cụ thể kết quả tiện ích người dân doanh nghiệp được hưởng.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương khắc phục những nhiệm vụ chậm tiến độ đã đề ra, tái cấu trúc quy trình nghiệp vụ.
Hoàn thành việc cung cấp dịch vụ công thiết yếu trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bảo đảm cắt giảm tối đa giấy tờ, thời gian đi lại và chi phí của người dân doanh nghiệp.
Xây dựng ban hành theo thẩm quyền hoặc trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quy trình điện tử liên thông.
Đối với các nhóm thủ tục hành chính liên thông hoàn thành trong tháng 4 năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung triển khai các nhiệm vụ trong năm 2024.
Trong đó ban hành kế hoạch triển khai đề án 06 trong năm 2024.
Đề ra lộ trình để hoàn thành 9 nhóm mục tiêu của đề án 06 trong giai đoạn.
2023 2025, bố trí kinh phí triển khai đề án 06 đảm bảo hiệu quả hoàn thành trong tháng 2 năm 2024.
Thưa quý vị, trong năm 2023, công tác đối ngoại hợp tác quốc tế của Bộ Công an diễn ra sôi nổi.
Với nhiều hoạt động trao đổi đoàn cấp cao giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước. Qua đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác không ngừng được củng cố.
Đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả. Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng đã tham mưu cho Đảng.

Ký kết nhiều văn bản thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ an ninh quốc gia.
Với phương châm đối ngoại đi trước mở đường theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả.
Phục vụ các mặt công tác công an. Năm qua, công tác đối ngoại của lực lượng công an nhân dân.
Được triển khai chủ động, tích cực thông qua các hoạt động đối ngoại lớn có ý nghĩa chiến lược.
Trên kênh song phương và đa phương, góp phần củng cố mạnh mẽ cục diện đối ngoại của đất nước trong giai đoạn mới.
Quán triệt sâu sắc chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, công tác công an đi làm đối ngoại.
Có điều kiện để nói thẳng, giải quyết được nhiều vấn đề là cái mới sắp tới phải phát huy lên.
Thực hiện các phương châm đi trước mở đường, mắt tinh tai thính, không để bị động bất ngờ.
tiếp tục đối ngoại
tổng bí thư nguyễn phú trọng công tác công an đi làm đối ngoại tiếp tục khẳng định vai trò là một trong những trụ cột chính
Của chính sách đối ngoại của Việt Nam, tập trung nghiên cứu, dự báo chiến lược, cơ bản nắm vững được.
Cái xu hướng vận động trong chính sách quan hệ giữa các nước lớn, kịp thời tham mưu với Trung ương Đảng.
Nhiều chủ trương giải pháp không chỉ giữ vững thế chủ động trong thế giới đầy biến động.
Mà góp phần quan trọng tiếp tục nâng tầm mối quan hệ với các đối tác lớn, nâng cao vị thế của Việt Nam.
Cùng với hợp tác an ninh, cảnh sát, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, Bộ Công an luôn chủ động tích cực.
Đóng góp vào các cơ chế đối ngoại, hợp tác đa phương, nâng cao vị thế của mình trên các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Công an Việt Nam đã tham gia rất nhiều trụ cột trong các cái diễn đàn quốc tế và khu vực về phòng chống tội phạm.
Cũng như các vấn đề an ninh phi truyền thống. Chúng ta đã học hỏi được nhiều kinh nghiệm quốc tế.
Và chúng ta cũng có nhiều bài học để chúng ta thay đổi các biện pháp, các quyết sách trong triển khai các nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Chúng ta cũng học hỏi được kinh nghiệm quốc tế về các cái nhiệm vụ trong việc thực hiện quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chúng ta cũng đã học hỏi kinh nghiệm quốc tế trong việc đào tạo, giảng dạy, tập huấn cho lực lượng Công an Nhân dân vừa hồng vừa chuyên.
Cũng như là chúng ta hướng tới xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, tinh nhuệ.
Và một số đơn vị đi thẳng lên hiện đại. Đấy là một bước tiến rất là mạnh trong việc là tăng cường cái đối ngoại cũng như hợp tác quốc tế.
Tết Giáp Thìn 2024 hòa trong không khí vui tươi hạnh phúc của mọi người mọi nhà.
Các can phạm nhân đang cải tạo tại trại tạm giam Công an thành phố Đà Nẵng cũng được đón chào năm mới trong niềm hân hoan, ấm áp tình người.
Đây là những tiết mục văn nghệ được chính những can phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam công an thành phố Đà Nẵng tích cực tập luyện.
Và trình diễn trong chuỗi hoạt động mừng.
Đảng mừng xuân mới năm nay, xóa tan đi mặc cảm tội lỗi cùng nỗi nhớ nhà da diết.
Tất cả họ đang được hòa mình vào không khí sôi nổi mà ban giám thị và quản giáo của trại tạm giam công an thành phố nỗ lực tổ chức.
Cùng với đó, ban giám thị trại cũng đã kết nối với đoàn thanh niên công an thành phố và các nhà hảo tâm để có thêm nhiều phần quà.
Giúp đỡ hỗ trợ các phạm nhân khó khăn an tâm hơn trong dịp Tết này.
Chúng tôi là cảm thấy rất là vui và cảm thấy có.
Rất là nhiều động lực và năng lượng tích cực để giúp cho quá trình cải tạo sẽ là có động lực để cải tạo tốt hơn.
Bao nhiêu can phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam công an thành phố thì có bấy nhiêu tâm trạng nỗi niềm mỗi khi Tết đến xuân về.
Thế nhưng trong ngày xuân năm nay, có thể cảm nhận rõ nét sự vui tươi lạc quan qua các hoạt động chuẩn bị đón Tết.
Tất bật trang hoàng phân trại, chuẩn bị báo tường mâm ngũ quả.
Mỗi phạm nhân đang chung tay tạo nên không gian xuân.
Cho riêng mình. Trại tạm giam Hòa Sơn có tổ chức cho các hoạt động trong các ngày vui chơi lễ Tết như cái thể thao, thể dục, hát karaoke, vân vân.
Thì thay vào đó thì trong có những lúc các anh chị em phạm nhân đôi lúc sẽ buồn, nhưng mà vì một cái tương lai tươi sáng.
Phải cố gắng phấn đấu cải tạo tốt, có sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm trở về với gia đình và xã hội.
Tết đến, chế độ ăn uống của can phạm nhân.
Cũng được tăng lên gấp 5 ngày thường.
Bằng tinh thần trách nhiệm, các cán bộ quản giáo phụ trách đã tổ chức phương án cung ứng thực phẩm đúng với tiêu chuẩn được quy định.
Những chiếc bánh chưng được chuẩn bị, những hộp bánh gói quà Tết được trao tận tay các can phạm nhân đã phần nào đem đến hương vị Tết ấm áp.
Thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh của giám đốc, Đảng ủy ban giám thị trại cũng đã xây dựng kế hoạch để tổ chức cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm.
Túc điều lệnh Công an Nhân dân về công tác trực ban, trực chiến cũng như trực chỉ huy. Và riêng đặc biệt hơn nữa là trong cái dịp trước, trong và sau Tết này thì cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần cảnh giác để đảm bảo về an ninh an toàn trại trong suốt thời gian Tết Nguyên đán.
Đón Tết tại đơn vị, nhiều cán bộ chiến sĩ ở đây cũng đã quen với việc phải xa gia đình làm nhiệm vụ.
Thay vào đó, họ đang nỗ lực cho những ngày Tết của phạm nhân được vui tươi an toàn.
Xóa đi khoảng cách, xóa đi mặc cảm.
Trong những ngày đầu năm mới, được nghe những lời dặn dò đầy chân tình của cán bộ quản giáo, các phạm nhân nơi đây như cảm thấy mùa xuân đã về.